Ngày 7 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Nguyễn Quốc Đức Vượng, 29 tuổi.
Ngụ tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2018, Vượng thường xuyên dùng tài khoản Facebook của mình đăng tải phát video.
Với các nội dung xuyên tạc phiến diện, không đúng sự thật về các vấn đề chính trị xã hội, ngoại giao của đất nước.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng nhiều lần nhắc nhở, xử phạt hành chính, nhưng Vượng vẫn tiếp tục hành vi vi phạm pháp luật.
Từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 9 năm 2019, Vượng đã đăng tải 98 video, 366 bài viết có nội dung xuyên tạc sai sự thật.
Nói xấu lãnh đạo Đảng và Nhà nước, kích động chống phá nhà nước.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Vượng 8 năm tù về tội chống phá nhà nước.
Và quản chế 3 năm.
Tại địa phương sau khi hoàn thành xong hình phạt tù.